Tuần tra biên giới song phương được thực hiện trong những năm gần đây.
Đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia của Việt Nam và các nước bạn.
Đây cũng là một trong những hoạt động chính của chương trình giao lưu biên giới hữu nghị lần đầu tiên của ba nước.
Việt Nam Lào Campuchia sẽ được tổ chức vào đầu tháng 11 tới đây tại tỉnh Con Tum.
Con Tum là tỉnh miền núi nằm ở phía bắc Tây Nguyên Việt Nam.
Và là tỉnh duy nhất của nước ta có đường biên giới chung với Lào và Campuchia.
Chính vì vậy, hoạt động tuần tra biên giới luôn được chú trọng và thắt chặt.
Bên cạnh phối hợp giữa các lực lượng trong tuần tra, những năm gần đây.
Đồn biên phòng Con Tum đã phối hợp với đồn cảnh sát biên phòng của Lào, Campuchia.
Thực hiện tuần tra song phương, bảo vệ an toàn 19,5 km đường biên giới và 9 cột mốc.
Trong đó có cột mốc ngã ba biên giới.
Thực hiện hai nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước giao cho 3 tháng một lần.
Thực hiện với cửa khẩu quốc tế Bờ Y trong việc tuần tra.
Đó là nhiệm vụ phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu.
Nhiệm vụ 2, kiểm tra kiểm soát phương tiện xuất nhập cảnh qua biên giới.
Mà chúng tôi đề ra, phối hợp với cửa khẩu quốc tế Bờ Y Việt Nam.
Trong việc trao đổi những thông tin, tình hình cùng nhau ngăn chặn những hoạt động vượt biên trái phép.
Phần tử phá hoại, hòng phá vỡ tình đoàn kết dân tộc hai nước giao cho.
Trong tuần tra biên giới song phương, các bên sẽ cùng tiến hành kiểm tra đường biên.
Cột mốc, trao đổi về tình hình địa bàn biên giới, thống nhất đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Vận động nhân dân ba nước chấp hành nghiêm các hiệp định, hiệp nghị, quy chế khu vực biên giới.
Có sự phối hợp với lực lượng dân quân và công an xã trong quá trình tuần tra.
Từ đó nâng cao được chất lượng trong quá trình tuần tra, bảo vệ, để đấu tranh.
Ngăn chặn các hoạt động vi phạm trên khu vực biên giới.
Mục đích của việc tuần tra chung này là nhằm bảo vệ an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Và bảo vệ cột mốc theo nguyên trang mà Ủy ban phân giới hai nước cắm mốc.
Xác định biên giới của hai nước.
Thông qua chương trình tuần tra song phương này, thể hiện ý nghĩa mối tình đoàn kết hữu nghị hợp tác.
Giữa hai lực lượng, mục đích xây dựng đường biên giới hòa bình và hữu nghị.
Đồng thời ngăn chặn, đấu tranh với các loại đối tượng buôn lậu qua tuyến biên giới này.
Với sự phối hợp chặt chẽ của ba nước, tuần tra song phương giữa tỉnh Con Tum Việt Nam.
Với tỉnh Ratanakiri, Campuchia và tỉnh Atapu, Sekong, Lào sẽ đưa chương trình giao lưu biên giới hữu nghị.
Lần đầu tiên của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia diễn ra vào tháng 11, thắt chặt thêm tình hữu nghị nước láng giềng anh em.
Và tạo điều kiện thuận lợi bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, ngăn chặn tội phạm buôn bán vận chuyển hàng hóa không chính thống.
Buôn lậu, gian lận từ bên kia biên giới. Đồng thời hoạt động này đã góp phần xây dựng biên giới ổn định, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.